Sau khi xảy ra sự cố cá chết hàng loạt nổi trắng mặt Hồ Tây.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành công điện khẩn số 07 CD UBND.
Về tăng cường công tác kiểm tra quản lý các hồ nước trên địa bàn.
Công điện nêu rõ, những ngày vừa qua, tại Hồ Tây đã xảy ra hiện tượng cá chết bất thường.
Ủy ban nhân dân thành phố đang tập trung chỉ đạo kiểm tra.
Xác định nguyên nhân cá chết và có những giải pháp khắc phục ban đầu.
Để bảo đảm an toàn tại các hồ nước trên địa bàn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc các sở, ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường đô thị Hà Nội, công ty một thành viên thoát nước Hà Nội.
Tập trung tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân trong việc bảo vệ môi trường.
Đặc biệt là môi trường nước tại các hồ chứa nước trên địa bàn.
Tích cực phối hợp cùng với các cơ quan chức năng trong việc bảo đảm vệ sinh môi trường tại nơi sinh hoạt.
Các đơn vị này cũng tăng cường công tác kiểm tra, quản lý các hồ nước trên địa bàn.
Nếu phát hiện dấu hiệu bất thường phải thực hiện các phương án xử lý ngay.
Và báo cáo cho Ủy ban Nhân dân thành phố để kịp thời chỉ đạo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu giám đốc các sở ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và các đơn vị khẩn trương triển khai thực hiện các nhiệm vụ được giao.